Thưa quý vị, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam VNCERT vừa phát đi thông tin.
Hiện đang có chiến dịch phát tán mã độc tống tiền GandCrab 5.2 vào Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Tại Việt Nam, GameGrab 5.2 được phát tán qua email giả mạo Bộ Công an Việt Nam.
Theo đó, VNCERT cho biết GandCrab 5.2 là phiên bản mới trong họ mã độc tống tiền GandCrab.
Lan rộng trên toàn cầu trong hơn một năm qua.
Tại Việt Nam, GameCraft 5.2 được phát tán thông qua thư điện tử giả mạo Bộ Công an Việt Nam.
Với tiêu đề như trên màn hình có kèm tệp giải nén.
Khi người dùng giải nén và mở tệp này, mã độc sẽ được kích hoạt và toàn bộ dữ liệu của máy tính bị mã hóa.
Mã độc đồng thời sinh ra một tệp yêu cầu và hướng dẫn người dùng trả khoản tiền chuộc từ 400 đến 1.000 usd.
Thanh toán qua đồng tiền điện tử để giải mã dữ liệu.
Để phòng tránh, lãnh đạo các đơn vị cần nghiêm túc thực hiện lệnh điều phối từ VNCERT.
Đối với người dùng.
Cần lưu ý khi mở tệp đính kèm gửi từ email lạ, các thư có nội dung bất thường.
Liên quan đến vụ việc học sinh trường mầm non Thanh Khương, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Ăn món thịt lợn bẩn. Trong số 230 trẻ mầm non ở Bắc Ninh đến viện khám thì có 173 trẻ đã có kết quả.
Trong đó có 62 trẻ huyết thanh dương tính sát lợn.
Về nguyên nhân gây bệnh sán lợn cho hàng loạt trẻ nhỏ trên, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính.
Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Ký sinh trùng sán lợn có nằm trong đất, trong nước, thực phẩm.
Người ăn phải trứng sán dây lợn nhiễm trong thức ăn, trứng vào dạ dày, nở ra ấu trùng, đến ruột non.
Ấu trùng xuyên qua thành ống tiêu hóa vào máu và di chuyển đến ký sinh tại các cơ vân, não, mắt.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc các phụ huynh của xã Thanh Khương đang nghi ngờ.
Con em mình ăn phải thịt lợn nhiễm sán gạo tại trường học.
Liệu có căn cứ nào để khẳng định nguyên nhân gây bệnh từ đây không?
Giáo sư Nguyễn Văn Kính cho biết có thể do bệnh nhân ăn phải lợn nhiễm bệnh và thịt lợn nấu chưa chín.
Nhưng có thể do ăn phải những thực phẩm không đảm bảo vệ sinh khác.
Nguyên nhân cụ thể sẽ phải do các cơ quan chức năng xuống địa phương kiểm tra.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết sẽ thông báo cho Cục Y tế Dự phòng.
Và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xuống địa phương điều tra về dịch tễ học để tìm nguyên nhân gây bệnh.
Thưa quý vị, trong hai ngày 14 và 15 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên án phạt hai bị cáo Nguyễn Văn Hiếu.
Nguyên phó giám đốc công ty cổ phần Nhật Minh tù trung thân.
Và Nguyễn Thế Hùng, nguyên giám đốc công ty cổ phần Cầu Vàng, 14 năm tù cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, 17 bị hại đã bị hai bị cáo lừa đảo hơn 29 tỷ đồng để góp vốn vào dự án chưa được phê duyệt.
Theo cáo trạng, sau khi quen biết nhau, Hiếu và Hùng đã bàn bạc thống nhất việc lập dự án nhà ở tại thôn Hoàng 4.
Xã Cổ Nhuế, huyện Từ Liêm, Hà Nội, nay là tổ dân phố Hoàng 4, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Hiếu và Hùng đã làm văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc xin nghiên cứu, lập và thực hiện dự án căn hộ nhà liền kề.
Tại khu đất kẹt 4.512 m hai ở thôn Hoàng Bốn, Cổ Nhuế.
Sau đó, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội có văn bản gửi các nhà đầu tư, trong đó có công ty cổ phần Cầu Vàng.
Cùng một số tài liệu bao gồm văn bản đề nghị chấp thuận địa điểm nghiên cứu lập và thực hiện dự án của nhà đầu tư.
Trong đó ghi rõ tên dự án, địa điểm xây dựng, quy mô xây dựng, tiến độ thực hiện, tài liệu liên quan về đất đai quy hoạch.
Đáng chú ý, nội dung văn bản trên có ghi rõ, văn bản chỉ có tính chất hướng dẫn nhà đầu tư thực hiện trình tự theo quy định hiện hành.
Nghiêm cấm sử dụng văn bản này để huy động vốn không đúng quy định của pháp luật dưới mọi hình thức.
Tuy nhiên, Hiếu và Hùng không thực hiện theo yêu cầu mà đã sử dụng những văn bản này để thực hiện huy động vốn.
Làm cho khách hàng tin dự án nhà tại thôn 4, thôn Hoàng 4 đã được phê duyệt và công ty cổ phần Cầu Vàng là chủ đầu tư dự án.
Với phương thức thủ đoạn gian dối nói trên, trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2010 đến tháng 9 năm 2011.
Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Thế Hùng đã thống nhất soạn thảo ký các văn bản thỏa thuận góp vốn với 17 khách hàng, thu hơn 29 tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
Do vậy, ngoài án phạt tù, tòa còn tuyên buộc bị cáo Hiếu phải chịu trách nhiệm bồi thường số tiền đã chiếm đoạt là hơn 21 tỷ đồng.
Và bị cáo Hùng bồi thường số tiền gần 6 tỷ đồng cho các bị hại. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành văn bản.

Về việc xác định cơ quan có chức năng thực hiện giám định tư pháp đối với các nội dung trong vụ án nói trên.
Nên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã yêu cầu Công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự để tiếp tục làm rõ hành vi sai phạm của các cá nhân có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, tại thành phố Đà Nẵng, từ tối ngày 14 tháng 3 cho đến hết ngày 15 tháng 3.
Hàng nghìn người dân của thành phố Đà Nẵng và nhiều địa phương khác đã tụ tập bao vây trụ sở của.
Hai công ty bất động sản đó là Hoàng Nhất Nam có trụ sở tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng và Bách Đạt An có trụ sở ở thị trấn Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Để yêu cầu các công ty trên trả sổ đỏ trên cơ sở số tiền mà từng người dân đã đóng đủ theo yêu cầu của hai công ty.
Thế nhưng câu trả lời mà họ nhận được lại không có gì cụ thể.
Thay vào đó, quả bóng trách nhiệm cứ được đùn qua để lại trước sự chứng kiến và bất bình của hàng nghìn người dân.
Giờ tối ngày 14 tháng 3.
Trụ sở của công ty bất động sản Hoàng Nhất Nam vẫn sáng đèn vì có hàng trăm người dân từ khắp mọi nơi kéo đến.
Yêu cầu công ty này phải giải quyết trao sổ đỏ cho người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, người dân đã phải nộp số tiền từ 550 triệu đồng đến hơn 2 tỷ đồng cho công ty bất động sản này.
Để mua đất tại ba dự án là Sakura, Hera, Eco Future Park thuộc phường Điện Nam, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Giống như nhiều người dân khó khăn trong tình cảnh này.
mong muốn có một mảnh đất để an cư lạc nghiệp
An cư lạc nghiệp của anh Nguyễn Đức Tuấn Vũ ở phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Giờ đây thật mơ hồ.
Hoàng Nhất Nam là đã trễ hạn là 3-4 tháng rồi, vẫn không ra sổ, vẫn không có câu trả lời thỏa đáng.
Thì bây giờ mình cầm cái hợp đồng đó đi qua Bách Đạt thì không có căn cứ cơ sở nào nói được với người ta.
Bởi vì hợp đồng này là do Nhất Nam tạo giả, làm giả ra để lừa đảo khách hàng.
Hoàn toàn bên chủ đầu tư không biết.
Đó, vì vậy bây giờ chúng tôi là yêu cầu mong muốn là coi như ông Tâm phải trả lời thỏa đáng về vấn đề này.
Người dân là thực tình là hoang mang, cho nên là cứ là việc không biết gì hết.
Thì bây giờ chúng tôi chỉ còn có một con đường cuối cùng là tập thể những người khó khăn, khốn đốn trong việc này.
Là đoàn kết lại với nhau và chúng tôi kêu cứu thôi.
Đứng đây trước bà con thì cũng nhận trách nhiệm là cái sự quyết liệt của Hoàng Nhật Nam là chưa có đến.
Nếu như đến thì đã gặp mặt bên đấy rồi.
Bà con xin cho cái thời gian là ngày mai, trong sáng mai 7 giờ 30.
Thì xong đó chiều về chúng ta sẽ làm việc tiếp về cái nội dung về đền bù.
Cùng với lời hứa của người đứng đầu công ty phân phối đất dự án Hoàng Nhất Nam.
Ngay hôm sau, hàng trăm người dân lại kéo về trụ sở chính của công ty Bách Đạt An tại Quảng Nam.
Để lắng nghe sự đối chất giữa hai công ty và hướng giải quyết cụ thể.
Thế nhưng, điều họ chứng kiến lại là sự đổ lỗi qua lại.

Sẽ cam kết ở mức độ mà phù hợp, mà hài lòng và phù hợp với lại cái điều kiện của cái tình trạng của dự án.
Thì Hoàng Nhật Nam cam kết sẽ thực hiện được cái trách nhiệm và nghĩa vụ của mình.
Chứ ông nói thằng Mỹ ông ru họ cái kiểu này, bây giờ thì ngày mai ông hứa ra sổ đỏ chậm chậm là chậm thế nào? Lô đất bây giờ.

Ông phải hiểu rằng là bây giờ là như thế nào mà ông cứ đi hỏi họ là lô đất chậm ra sổ cho họ.
Ông bán lô đất nó ở đâu? Bây giờ chừng ông hỏi là sẽ ra sổ cho họ lại rồi.
Họ lại nữa lần nữa à.
Ngày làm việc, vấn đề của gần 1.000 hộ dân có quyền lợi trực tiếp tại ba dự án kể trên vẫn chưa đi đến đâu.
Mất ăn, mất ngủ, nhiều người dân vẫn bao vây trụ sở của Bách Đạt An cho đến khi có được câu trả lời thỏa đáng mới thôi.
cơ quan chức trị
Năng sẽ.
Giải quyết sự việc này như thế nào?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, sau khi ra tù trở về địa phương, do không có công ăn việc làm ổn định lại tiếp tục con đường phạm tội.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành, trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đã bị bắt giữ sau khi thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Nam Điền, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Thành khai nhận từ cuối năm 2018 đến nay, sau khi ra tù, Thành tiếp tục đi rình mò các địa điểm nơi người dân sơ hở để ra tay trộm cắp tài sản.
Và đã thực hiện chót lọt 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các huyện Yên Mô, Kim Sơn và Yên Khánh của tỉnh Ninh Bình.
Số tài sản trộm cắp chủ yếu là TV, điện thoại, âm ly loa đài và bình ắc quy xe ô tô.
Thưa quý vị, những năm gần đây, mặc dù lực lượng kiểm lâm cùng với các đơn vị chức năng đã đẩy mạnh các biện pháp để bảo vệ rừng.
Nhưng theo đánh giá, tình trạng phá rừng tại tỉnh Khánh Hòa vẫn còn không ít diễn biến phức tạp, nguy cơ xâm hại rừng vẫn còn hiện hữu.
Các đối tượng lâm tặc cũng ngày càng tinh vi và manh động hơn, sử dụng nhiều phương thức nhằm né tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Do đó, Chi cục Kiểm lâm tỉnh cùng với các địa phương đã khẩn trương triển khai nhiều giải pháp để bảo vệ diện tích rừng hiện có.
Khu vực rừng dốc mỏ Suối Hương, huyện Vạn Ninh. Đường núi hiểm trở, dốc đá thẳng đứng.
Nhưng các đối tượng lâm tặc vẫn cố gắng vào rừng bằng con đường này.
Dù nhiều lần bị các lực lượng chức năng phát hiện truy đuổi, nhưng tình trạng này vẫn không giảm nhiều.
Từ đầu năm đến nay, khu vực này đã phát hiện một vụ xâm hại rừng, thu giữ 6 phương tiện.
Rừng hộ có đặt một cái chốt bảo vệ rừng ở tại chỗ này, tức là chia làm hai ca, chốt chặn 24 24.
Anh em hàng ngày như vậy là buổi sáng sớm là chốt chặn đuổi không cho lâm tặc vào rừng.
Tuy nhiên thì cũng có một số đối tượng lâm tặc tìm mọi cách để đưa xe vào rừng bằng hình thức là tháo xe ra bằng nhiều bộ phận để mà đưa từng bộ phận vào để ráp xe lại đi vào rừng.
Thì đó là một trong những cái mà anh em chưa có làm được, chưa ngăn.
Hầu hết các trường hợp vào rừng khai thác gỗ trái phép là người dân địa phương, không có công ăn việc làm ổn định.
Một chuyến đi rừng có thể kiếm được từ 400 đến 500 nghìn đồng.
Do đó lực lượng chức năng cứ lập chốt chỗ này thì đối tượng lại tìm đường khác để vào rừng, bất chấp nguy hiểm.
Theo đánh giá, hiện nhiều khu vực ở Khánh Hòa vẫn có nguy cơ phá rừng cao.
Các huyện như ở Khánh Vĩnh là tình trạng khai thác gỗ rừng để lấy gỗ trên tuyến đường.
Quốc lộ 27C Khánh Vĩnh Lâm Đồng. Ở Ninh Hòa, tình trạng xâm hại rừng căm xe để lấy gỗ và lấn chiếm đất sản xuất.
Hoặc là ở khu vực Suối Hương Dốc Mỏ ở Vạn Ninh là lấy gỗ để về làm lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Nếu chính quyền các địa phương và lực lượng kiểm lâm buông lỏng thì chắc chắn rằng tình trạng đó sẽ tiếp tục tái diễn. Trong năm.
Năm 2018, toàn tỉnh Khánh Hòa phát hiện 309 vụ vi phạm các quy định trong lĩnh vực lâm nghiệp.
tăng mười bốn vụ so với năm hai nghìn mười tám
Những tháng đầu năm 2019, số vụ vi phạm có chiều hướng gia tăng với 47 vụ được phát hiện và xử lý.
Tịch thu hơn 47 mét khối gỗ các loại.
Các đối tượng lâm tặc ngày càng tinh vi hơn, sử dụng các phương tiện xe máy độ chế, xe ô tô du lịch để vận chuyển gỗ.
Trước diễn biến xâm hại rừng còn nhiều phức tạp, lực lượng kiểm lâm đã triển khai nhiều giải pháp trọng tâm nhằm bảo vệ diện tích rừng hiện có.
Ngày 1 tháng 1 năm 2019 thì Ủy ban nhân huyện có kế hoạch triển khai công tác liên ngành.
Trong đó gồm có lực lượng công an huyện, huyện đội, hạt kiểm lâm, rồi chính quyền địa phương và ban quản lý.
Để thực hiện cái nhiệm vụ là kiểm tra, ngăn chặn rồi đi vào rừng để mà kiểm tra đi tới kiểm tra rừng tận gốc vào những cái điểm mà lâm tặc khai thác gỗ.
Từ khi có cái kế hoạch liên ngành đến nay thì thấy tình hình nó giảm rất là nhiều so với cái thời gian trước.
Khánh Hòa hiện có trên 240.000 hectare rừng.
Trong số này, trên 80% diện tích đã giao cho chủ rừng nhà nước quản lý.
Do đó vai trò chủ rừng nhà nước là rất quan trọng.
Vì vậy, thời gian qua, việc phân cấp, nâng cao trách nhiệm của chủ rừng trong việc bảo vệ rừng.
Cũng đã được các cấp các ngành có liên quan chú trọng, trang bị nhiều kỹ năng, công cụ hỗ trợ.
Từ đó giúp hạn chế những vụ phá rừng xảy ra trên địa bàn.
Khoảng 5 rưỡi sáng nay trên quốc lộ 51 thuộc địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm xảy ra tai nạn, xe ô tô 5 chỗ biển kiểm soát Thành phố Hồ Chí Minh.
Do tài xế Vũ Đình Long, trú tại phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 51 theo hướng từ Đồng Nai về Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đến đoạn km số 43 400 thuộc địa bàn khu phố Ngọc Hà, phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ.
Thì húc vào hai người phụ nữ đang đi bộ băng qua đường.
Hậu quả làm bà Phan Thị Nhì, hộ khẩu thường trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng tử vong tại hiện trường.
Bà Trần Thị Kim Chi, quê Ninh Bình, bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu nhưng cũng đã tử vong sau đó.
Được biết, hai nạn nhân trong vụ tai nạn này đều là tu sĩ tại đan viện Ngọc Hà.
đóng tại Phú Mỹ. Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đang được làm rõ.